Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hòa Bình về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2000.
Và một số giải pháp nhiệm vụ trọng tâm nhằm khắc phục ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ghi nhận và đánh giá cao nhiều thành tiệu mà tỉnh đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, tỉnh cần tập trung phòng chống dịch bệnh.
Vừa bảo vệ sức khỏe người dân, vừa phát triển kinh tế, tập trung đầu tư sản xuất kinh doanh.
Doanh nghiệp, người dân, nhất là giải ngân vốn đầu tư công và đầu tư xã hội.
Cũng trong chuyến làm việc này, đồng chí cùng đoàn công tác đã kiểm tra hồ Đầm Bài tại xã Thịnh Minh.
Thành phố Hòa Bình là nguồn nước của nhà máy nước sạch sông Đà và thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nguyễn Thị Chố ở xã Hòa Bình, thương binh Nguyễn Văn Trung ở phường Phương Lâm, thành phố Hòa Bình.